Trong 24 giờ qua, Hà Nội ghi nhận 762 ca mắc covid mười chín mới, trong đó 219 ca cộng đồng.
Sở Y tế Hà Nội thông tin, từ 18 h ngày 1 tháng 5 đến 18 h ngày 2 tháng 5, trên địa bàn thành phố ghi nhận 762 ca mắc COVID-19 mới.
Gồm 219 ca cộng đồng và 543 ca đã được cách ly.
Số ca mắc mới phân bố tại 194 xã, phường, thị trấn, thuộc 28 trên 30 quận, huyện, thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 93, Hoàng Mai 71, Đông Anh 63, Gia Lâm 57, Long Biên 55.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 1 588.
Ngày 1 tháng 5 năm 2022, Bộ Y tế có công văn số 2228 BIT CNTT gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế, Tập đoàn Công nghiệp, Viễn thông Quân đội về việc quán triệt.
Truyền thông về quyền lợi của người dân đối với giấy xác nhận tiêm chủng COVID-19 và hộ chiếu vaccine.
Tiếp tục tổng hợp ý kiến của các thành viên Ban chỉ đạo quốc gia và các cơ quan liên quan để hoàn thiện xây dựng phương án.
bảo đảm công tác y tế ứng phó với các tình huống dịch covid mười chín năm hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
trên cơ sở kế hoạch đáp ứng
tiếp tục tổng hợp ý kiến của các thành viên bang chỉ đạo quốc gia và các cơ sở kế hoạch đáp ứng
Và phòng chống nhằm kết thúc tình trạng khẩn cấp của đại dịch COVID-19 trong năm 2022.
Được Tổ chức Y tế Thế giới ban hành vào ngày 31 tháng 3 năm 2022.
Tham khảo kế hoạch đáp ứng của một số quốc gia và thực tiễn tình hình dịch bệnh tại Việt Nam.
Bộ Y tế đang tiếp tục nghiên cứu, đánh giá, giả soát các quy định pháp luật và căn cứ tình hình dịch bệnh.
Để chuyển biện pháp phòng chống dịch COVID-19 từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Trong bối cảnh Việt Nam cũng như nhiều quốc gia trên thế giới đang dần kiểm soát được đại dịch.
Sự xuất hiện của hai dòng biến phụ của Omicron lại đặt ra nhiều lo ngại về làn sóng bùng phát trong tương lai.
Các nhà khoa học Nam Phi đã phát hiện ra rằng.
Hai dòng phụ mới của biến thể Omicron có thể né tránh các kháng thể có được từ lần nhiễm COVID-19 trước đó.
Các biến thể phụ mới của Omicron có thể kích hoạt một làn sóng dịch bệnh mới.
Nhưng ít có khả năng phát triển trong máu của những người được tiêm vaccine covid mười chín.
Các nhà khoa học từ nhiều tổ chức đang kiểm tra hai dòng phụ BA4 và BA5 của Omicron.
Mà Tổ chức Y tế Thế giới vào tháng 4 đã thêm vào danh sách biến thể cần giám sát của tổ chức này.
Các nhà khoa học Nam Phi đã lấy mẫu máu của 39 người tham gia thử nghiệm.
Trước đó đã bị nhiễm Omicron khi biến thể này xuất hiện lần đầu tiên vào cuối năm 2021.
Trong đó mười năm người đã được tiêm vaccine covid mười chín.
Tám người tiêm vaccine của Pfizer.
Với vaccine của Johnson Johnson.
Người còn lại chưa được tiêm chủng.
Kết quả thử nghiệm cho thấy nhóm được tiêm chủng có khả năng trung hòa.
Tránh được khả năng miễn dịch cao hơn gấp 5 lần và được bảo vệ tốt hơn.
Đối với các mẫu máu của người chưa được tiêm chủng.
Quá trình sản xuất kháng thể khi cơ thể người tiếp xúc với biến thể phụ BA4 và BA5.
Đã giảm gần 8 lần so với dòng BA1, chủng Omicron ban đầu.
Trong khi đó, mẫu máu của những người đã được tiêm chủng cho thấy khả năng này giảm 3 lần.
Vào ngày 29 tháng 4.
Giới chức y tế và các nhà khoa học cho biết.
Nam Phi có thể bước vào đợt bùng phát dịch COVID-19 thứ năm sớm hơn dự kiến.
Liên quan đến sự gia tăng liên tục số người nhiễm các biến thể phụ BA4 và BA5 của Omicron.
Chỉ có khoảng 30% dân số trong 60 triệu người tại Nam Phi được tiêm chủng đầy đủ.
Nghiên cứu cho biết, dựa trên khả năng thoát ra khỏi sự trung hòa.
BA4 và BA5 có thể dẫn đến một làn sóng lây nhiễm mới.
Trước mối nguy hiểm tiềm ẩn từ biến thể phụ vừa được phát hiện.
Tiêm vaccine vẫn được coi là lá chắn bảo vệ an toàn.
Tuy nhiên thì mức độ lây nhiễm của biến thể này vẫn là dấu hỏi lớn và cần thêm các nghiên cứu sâu hơn.
Trong dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 năm nay, bên cạnh những cập nhật về các địa điểm du lịch.
Thì chúng tôi cũng sẽ mang đến những thông tin mới nhất về tình hình tai nạn giao thông trên cả nước.
Mới đây, một vụ tai nạn kinh hoàng đã được ghi lại từ camera nhà dân bên đường tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ việc xảy ra vào lúc 17 h 19 phút ngày 1 tháng 5.
Tại gần địa chỉ 28 trên 8 Nguyễn Thị Ngâu, Hóc Môn, tp hcm.
Ở thời điểm trên.
Chiếc ô tô phóng nhanh, không làm chủ được tốc độ.
Bất ngờ lao đến cán trúng hai chiếc xe máy cùng chiều đi phía trước.
Cú tông mạnh đã khiến hai người điều khiển xe máy văng lên cao trước khi rơi xuống đất.
Tại hiện trường, xe máy vỡ vụn thành nhiều mảnh.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường ứng cứu người bị nạn.
Và điều tra nguyên nhân làm rõ vụ việc.
Không làm chủ được tốc độ, vụ tai nạn đã khiến người dân chứng kiến không khỏi bàng hoàng.
Đây cũng là bài học cho những người tham gia giao thông.
đặc biệt là trong những dịp lễ tết như hiện nay